Xuất tinh sớm là tình trạng đầu dương vật nhạy cảm quá mức, khiến quá trình lên đỉnh của nam giới ngắn hơn thông thường.
Mặc dù vậy, nam giới bị xuất tinh sớm vẫn có những ham muốn tình dục nhất định.
Nhưng lại không thể làm chủ thời gian cương cứng và xuất tinh nhanh, không làm đối phương thỏa mãn.
Thậm chí, chỉ cần tiếp xúc bằng nụ hôn sâu, người bệnh đã xuất tinh.
Thông thường, thời gian để nam giới đạt khoái cảm đỉnh và xuất tinh ở người bình thường khoảng 5 đến 10 phút.
Tuy nhiên, khi nam giới xuất tinh từ 2 đến 3 phút và tình trạng này kéo dài trên 2 tháng thì được gọi là xuất tinh sớm.
Xuất tinh sớm có thể bắt nguồn từ các nguyên nhân sinh học.
Nghĩa là xuất phát từ các rối loạn sinh lý bên trong nam giới như rối loạn nồng độ hormone bên trong cơ thể.
đặc biệt là testosterone. Nhiễm trùng, sưng và viêm tuyến tiền liệt hoặc nhiễm trùng tiết niệu.
Do di truyền, trong gia đình có bố xuất tinh sớm thì khả năng cao con trai cũng mắc bệnh này.
Rối loạn cương dương. Đây là tình trạng khó cương cứng hoặc khó duy trì sự cương cứng ở nam giới.
Điều này cũng có thể là nguyên nhân gây xuất tinh sớm.
Sự bất thường về nồng độ chất dẫn truyền thần kinh serotonin trong não.
Nồng độ serotonin thấp sẽ làm rút ngắn thời gian xuất tinh.
Thể trạng kém, ở người có tầm vóc thấp bé thường có biểu hiện xuất tinh sớm.
Xuất tinh sớm nếu không được chẩn đoán và điều trị sớm có thể dẫn đến nhiều hệ lụy biến chứng nguy hiểm.
Như ảnh hưởng đến mối quan hệ, đời sống tình dục đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối.
Gắn kết mối quan hệ vợ chồng. Do đó, bệnh lý này nếu không được điều trị kịp thời.
Sẽ gây tác động tiêu cực đến tình cảm vợ chồng, ảnh hưởng đến vấn đề sinh sản.
Xuất tinh sớm có thể là nguyên nhân khiến cho phụ nữ khó có thai.
Thực tế, tình trạng xuất tinh sớm không hề hiếm gặp mà bất cứ nam giới nào cũng trải qua một vài lần.
Việc cải thiện và chữa xuất tinh sớm sẽ dựa vào nguyên nhân gây bệnh.
Chữa xuất tinh sớm bằng cách thay đổi hành vi tâm lý, kiểm soát hành vi.
Thay đổi tư thế khi quan hệ cũng đem lại hiệu quả tốt.
Ưu tiên lựa chọn các loại bao cao su dày để giảm tình trạng kích thích quá mức.
Thay đổi thói quen sinh hoạt và nghỉ ngơi khoa học, lành mạnh hơn.
Ăn uống đủ chất, tập thể dục đều đặn, giữ gìn vệ sinh cơ thể sạch sẽ.
Tránh một số loại thực phẩm, đồ uống không tốt như đồ nhiều dầu mỡ.
đồ chế biến sẵn, đồ uống có cồn, chất kích thích, thuốc lá, không lạm dụng thủ dâm.
Chia sẻ với đối phương để cùng tìm biện pháp xử lý, tạo nên thoải mái về tinh thần.
Ngoài ra, sử dụng thuốc hoặc các sản phẩm bôi ngoài da cho dương vật.
Cũng là giải pháp chữa xuất tinh sớm được nhiều người sử dụng.
Một số thuốc như thuốc chống xuất tinh sớm thường được các bác sĩ chỉ định sử dụng.
Có tác dụng ức chế tái hấp thụ chọn lọc serotonin.
Nhờ đó, thuốc này giúp cải thiện thời gian quan hệ cũng như giảm lo âu.
Và hỗ trợ kiểm soát xuất tinh cho nam giới.
Một số các sản phẩm khác như thuốc điều trị cương dương.
Thực phẩm chức năng hỗ trợ tăng cường sinh lý cũng có thể được lựa chọn sử dụng. Cùng lắng nghe những chia sẻ của Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trần Thành, Phó trưởng khoa tiết niệu nam học, Bệnh viện 198 để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Vậy thì điều trị xuất tinh sớm có khỏi hoàn toàn được hay không? Đây là một cái câu hỏi mà tất cả những cái bệnh nhân bị xuất tinh sớm đến đều hỏi bác sĩ nam khoa. Vậy thì xuất tinh sớm khỏi được hay không thì sẽ phụ thuộc vào rất nhiều những yếu tố. Chúng tôi từng nói là điều trị xuất tinh sớm vừa khó vừa dễ. Điều trị xuất tinh sớm là cả một nghệ thuật. Và nhiều khi là những cái bác sĩ điều trị xuất tinh sớm là những nghệ sĩ. Chúng ta phải đặt một bệnh nhân trong
cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ ba sinh nguyễn trần thành
phó trưởng khoa tiết nghịa nam học bệnh viện một trăm chín mươi tám để hiểu rõ hơn về vấn đề này